Ngày mai là ngày đầu tiên diễn ra phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
Dự kiến phiên tòa này sẽ diễn ra từ ngày 8 đến ngày 21 tháng 1 năm 2018. Hội đồng xét xử gồm 5 người do thẩm phán Nguyễn Ngọc Huân làm chủ tọa phiên tòa.
Trong đó, 12 bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, theo quy định tại Điều 165 khoản 3 Bộ Luật Hình sự năm
Và có 8 bị cáo bị truy tố về tội tham ô tài sản theo quy định tại Điều 278 khoản 4 Bộ Luật Hình sự năm 1999. Các bị cáo trong vụ án hầu hết là những người giữ vị trí chủ chốt trong những đơn vị kinh tế quan trọng, được nhà nước, nhân dân tin tưởng giao quản lý vốn và thực hiện những dự án công trình lớn của quốc gia.
Trong đó có dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II. Hành vi này của các bị cáo đã gây bức xúc trong dư luận, mất lòng tin của nhân dân, cần được xét xử nghiêm minh trước pháp luật.